Đến nay cũng đã hơn nửa năm, tấm bạt nhỏ nơi vỉa hè là thứ duy nhất che nắng che mưa cho bà sống qua ngày cùng xe bánh mì mà bà phải tự xoay sở.
Mỗi ngày từ 9 giờ sáng là bà Xuân lại đi bộ khoảng 1 cây số đến chợ mua thịt, dưa và một số nguyên liệu để bán bánh mì. Đi đến đâu là mọi người chào hỏi bà đến đó. Hỏi bà Xuân bán bánh mì ở chung cư Thành Đạt là ai cũng biết, ai cũng hiểu cho hoàn cảnh khó khăn của bà. Một thân một mình ngày đêm cạnh bãi giữ xe chung cư.